Theo hệ thống báo cáo giám sát bệnh truyền nhiễm, từ đầu năm 2020 đến nay, cả nước đã ghi nhận.
Hơn 11.000 trường hợp mắc tay chân miệng tại khắp các tỉnh thành. Số lượng bệnh nhân đến khám.
Và điều trị căn bệnh truyền nhiễm này đã liên tục gia tăng trong 2 tuần gần đây.
Với hàng chục ổ dịch, nhiều ca bị biến chứng nặng sang viêm não.
Theo các bác sĩ, bệnh tay chân miệng xuất hiện quanh năm, tuy nhiên từ tháng 9 đến tháng 12.
Sau khi tiệu trường là thời gian dịch bệnh này bùng phát mạnh nhất, số trẻ nhập viện tăng cao.
Hàng nghìn bệnh nhân mắc mới tay chân miệng trong vòng một tuần tại khắp các địa phương.
Trong đó số ca cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Đắk Lắc, Quảng Ngãi, Hà Nội.
Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Bắc Ninh.
Hầu hết trẻ đều có tổn thương ở da, bắt đầu từ các nốt phồng rộp, mẩn đỏ ở miệng.
Lòng bàn tay, bàn chân, đầu gối, mông, nhiều trẻ còn có dấu hiệu co giật, sốt ly bì không hạ.
Đây là những trường hợp có dấu hiệu biến chứng ở mức độ 2B của bệnh, cũng tức là mức độ nặng.
Dù chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong trong năm nay, nhưng tuyệt đối không được chủ quan.
Người đã mắc tay chân miệng vẫn có thể mắc lại lần thứ hai, lần thứ ba.
Tần suất mắc tay chân miệng thì so với mọi năm thì tăng cao hơn gấp khoảng 2 lần.
Ngoài ra thì đặc biệt là năm nay thì gặp rất nhiều bệnh nhân tay chân miệng có những cái mức độ nặng.
Và có những cái biến chứng khả năng lây chéo ở cái nhà trẻ mẫu giáo là rất là lớn.
Do là các trẻ là thường chơi chung với nhau, sinh hoạt chung và đồ chơi chung.
Đấy cũng chính là một nguyên nhân mà dẫn đến cái lây lan trong tay chân miệng.
Bộ Y tế cảnh báo bệnh tay chân miệng sẽ tiếp tục gia tăng.
Trong thời gian tới.
Chính vì thế, để chủ động phòng chống bệnh, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới.
Và không để bệnh nhân tử vong, người dân cần thực hiện vệ sinh cá nhân.
Rửa tay bằng xà phòng sạch sẽ, ăn chín uống sôi, thường xuyên vệ sinh nhà cửa.
Đồ chơi trẻ em, tuyệt đối không chủ quan, sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ.
Đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được thăm khám và điều trị.
Các cơ sở y tế cần thực hiện tốt việc phòng chống lây nhiễm chéo.
Nhất là giữa bệnh nhân tay chân miệng với bệnh nhân viêm phổi và viêm đường hô hấp.